Từ sau Tết Nguyên đán đến rằm tháng Giêng, các lễ hội, các nghi lễ cúng bái theo tín ngưỡng dân gian bùng phát.
Với nhiều biểu hiện vượt quá ngưỡng bình thường, dẫn đến sự lệch lạc trong thực hành văn hóa tín ngưỡng.
Gây nên nhiều lộn xộn, ảnh hưởng đến an ninh xã hội và đặc biệt là trong các lễ hội.
Đây là hình ảnh sáng ngày 14 tháng 2, tức mùng 10 tháng 1 âm lịch, ngày vía thần tài tại Hà Nội.
Vào ngày này hàng năm, nhiều người sẽ đi mua vàng với quan niệm cho một năm may mắn, làm ăn phát đạt.
Vì vậy, tại cửa hàng vàng bạc, cảnh tượng người dân đổ xô xếp hàng từ sáng sớm để mua vàng không còn lạ lẫm.
Tắc đường đã có công an khu vực lo. Khát nước đã có nước uống miễn phí của cửa hàng.
Do vậy, người dân có thể xếp hàng vài tiếng đồng hồ là chuyện hết sức bình thường.
Miễn sao là mua được vàng trong ngày hôm nay, dù biết rằng giá có thể cao hơn ngày thường.
Theo cái tục lệ của nhân dân mình, ngày hôm nay là ngày thần tài.
Người dân thì cứ có cảm giác là đi mua được thì là có một chút may mắn.
Thì tôi cũng theo cái tục lệ của nhân dân là đi mua một mấy chỉ vàng để gặp may mắn trong cái năm mới.
Người dân Việt Nam thì thường bao giờ cũng mê tín.
Bao giờ cũng mê tín chút nên là hầu như ai cũng đến cái ngày này.
Thì mọi người cũng náo nức để lấy một chút may mắn.
Còn đây là hình ảnh bên ngoài chùa Phúc Khánh ở Đống Đa, Hà Nội.
Vào hồi 19 h ngày 14 tháng Giêng âm lịch là ngày chùa Phúc Khánh tổ chức lễ dâng sao giải hạn.
Hàng nghìn người dân đã đổ về đây để tham gia buổi lễ.
Do số lượng quá đông nên đa số họ phải ngồi ngoài đường hàng tiếng đồng hồ suốt thời gian diễn ra nghi lễ.
Khu vực sát chân cầu vượt ngã tư Sở đông kín người dân ngồi ngoài đường vái vọng vào chùa.
chỉ có một người dân có thể tham gia buổi lễ
Cho xe máy di chuyển qua.
Từ người trẻ tới người già đều kính cẩn chắp tay lễ theo tiếng kinh, tiếng gõ mõ.
Nhiều người phải ngồi ngay trên thành cầu vượt ngã tư Sở.
Khoảng 20 giờ, lễ giải hạn kết thúc.
Theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai, Viện Nghiên cứu Tôn giáo Tín ngưỡng.
Tính thiêng trong tín ngưỡng đã bị những nhu cầu trần tục của con người làm cho vẩn đục.
Cái dung tục đã dần thay thế cho cái thiêng và lòng thành kính.
Người dân đến với sinh hoạt tín ngưỡng, lễ hội chỉ mong cầu tài, cầu lộc, cầu may bằng mọi giá.
Mà bỏ quên sự thành kính thần thánh.
Theo bà thì cái niềm tin tôn giáo của nhân dân đang bị lợi dụng đúng không ạ?
Đương nhiên, cái đó đang bị lợi dụng mà không những bị lợi dụng mà còn bị lợi dụng rất là mạnh.
Thế tại sao là bị lợi dụng? Bởi vì nó xuất phát từ hai cái yếu tố.
Thứ nhất là cái người Việt chúng ta khi tin vào một cái gì đó.
Tất nhiên là cái niềm tin tôn giáo nó khác hẳn với niềm tin thông thường.
Nó không đòi hỏi phải có sự thực nghiệm, nhưng mà cái niềm tin tôn giáo của người Việt Nam ta nó quá ngây thơ.
Khi mà nghiên cứu về cái vấn đề niềm tin này thì bản thân tôi cũng thấy rằng là.
Cái chất lượng niềm tin của người Việt chúng ta là không cao.
Vì thế cho nên là khi mà người ta tin, người ta thờ một cái gì đó.
Nhưng mà cái niềm tin nó không xác quyết, nó không sâu sắc như cái niềm tin Công giáo.
Và khi đã không xác quyết, không sâu sắc như niềm tin tôn giáo thì rất dễ bị dẫn dắt.
Tôi thấy lúc ấy bà dùng một cái từ rất hay, đó là cái niềm tin tín ngưỡng của nhân dân.
Rất ngây thơ. Cái sự ngây thơ đó được phản ánh trong cái việc là lễ dâng sao giải hạn ở chùa Phúc Khánh.
Và cái ngày thần tài, bà con đổ xô đi mua vàng và họ quan niệm rằng.
Càng mua được nhiều vàng ngày hôm đấy bao nhiêu thì trong năm đấy họ càng gặp được nhiều may mắn.
Đó là một trong những cái biểu hiện ngây thơ.
Cái ngây thơ ở đây nó thể hiện rằng là anh không có cái lý trí phân tích ở trong đó.
Anh không có những cái thực nghiệm, anh không có những cái trải nghiệm để thấy là nó có đúng như thế hay không.
Mà đã vội tin.
Thứ hai là ai nói gì thì cũng tin.
Cái niềm tin lan tỏa đấy.
Bà lý giải là vì sao?
Nó là cái tâm lý đám đông.
Mà đặc biệt cái người Việt Nam thì cái tâm lý đám đông là rất là rõ.
Khi mà thấy mọi người làm thì mình cũng làm.
Và khi thấy mọi người nói thì mình cũng nói.
Tôi đã có hỏi những cái trường hợp là.
Thực tế anh có thấy nó có hiệu quả không?
Thì bảo là cũng chưa thấy có hiệu quả nhưng mà cứ thấy thế là an tâm.
Và vì thế cho nên nó có cái sức lan tỏa.
Theo bà thì chúng ta phải làm như nào để giải tỏa được cái tâm lý đám đông đấy?
Tôi cho rằng là giải tỏa cái tâm lý đám đông này nó cũng đòi hỏi cả một cái giải pháp đồng bộ đấy.
Cho nên là muốn làm được cái điều đó thì trước hết là chúng ta phải.
Làm tốt các công tác tuyên truyền để thay đổi nhận thức của người dân.
Và đặc biệt là phải quảng bá một cách rộng rãi các cái ấn phẩm nghiên cứu khoa học.
Rộng rãi trong toàn dân để người ta nhận thấy cái điều đó và cũng làm thành một cái thói quen.
Cho người dân chúng ta phải biết tra cứu và biết tìm hiểu đến chuyên gia.